Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội vừa ban hành nghị quyết số 02 2021 NQHDNG về một số chế độ chi đặc thù trong phòng chống dịch COVID-19 của thành phố.
Trong đó Hà Nội sẽ hỗ trợ 100% chi phí xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV-2 theo hướng dẫn của Bộ Y tế, ngoài phần chi trả của Quỹ bảo hiểm y tế nếu có.
Đối tượng được áp dụng hỗ trợ 100% chi phí xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV-2 là các trường hợp phải thực hiện xét nghiệm sàng lọc theo chỉ đạo yêu cầu của Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội, Bộ Y tế, Sở Y tế Hà Nội, Trung tâm Kiểm soát bệnh tật thành phố Hà Nội trong thời gian phòng chống dịch COVID-19.
Kinh phí hỗ trợ đối với các đối tượng trên do ngân sách nhà nước cấp.
Trong trường hợp việc xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV-2 được đảm bảo từ nguồn.
Viện trợ, tài trợ, hỗ trợ và các nguồn vốn hợp pháp khác, kinh phí bố trí từ ngân sách nhà nước được giảm tương ứng để tránh chi trùng lặp.
Trước đó vào ngày 7 tháng 7, Bộ Y tế đã có công văn gửi Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, Sở Y tế các tỉnh, thành phố và các cơ sở y tế thuộc Bộ Y tế, y tế các bộ ngành về việc hướng dẫn mức giá thanh toán chi phí thực hiện xét nghiệm COVID-19, gồm mức giá xét nghiệm nhanh, xét nghiệm kháng nguyên phát hiện SARS-CoV-2 trên máy miễn dịch, xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng kỹ thuật real-time PCR từ bệnh phẩm dịch hầu họng.